Mức độ tương đối. Do vậy thì nhà đầu tư vẫn tiếp tục thận trọng và tiếp tục quan sát diễn biến thị trường.
Đồng thời giữ tỷ trọng danh mục ở mức an toàn.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được phép tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông Phương đã nhận lời mời tham gia chương trình.